Trong không khí chào đón năm mới, ngày hôm nay Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm chúc Tết quân và dân tỉnh Gia Lai.
Năm 2018 tiếp tục là năm công tác cán bộ trong lực lượng công an nhân dân với việc kiên quyết đấu tranh phòng chống các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Trong phần tin quốc tế, 8 ứng viên đã vượt qua vòng tranh cử thứ nhất trong cuộc bầu cử tổng thống nước Nga.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Ngày hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác Trung ương đã tới thăm chúc Tết, tặng quà cho nhiều cơ quan đơn vị mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên, Bộ Công an.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương tinh thần huấn luyện, phối hợp chiến đấu, bảo vệ bình yên cho Tây Nguyên của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Chủ tịch nước yêu cầu cán bộ chiến sĩ đơn vị luôn phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, ra sức học tập, huấn luyện và nêu cao tinh thần cảnh giác tội phạm.
Tiếp tục phối hợp tốt với các lực lượng vũ trang trên địa bàn để đảm bảo tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Quân đoàn 3, Bộ Quốc phòng.
Thăm cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh và nhân dân xã Gia Dom. Thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Huê, phường Hoa Lư, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân cả nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ sự tri ân và biết ơn đối với sự đóng góp to lớn của các đồng chí, đồng bào.
Các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng đất nước của dân tộc ta.
thay mặt lãnh đạo đảng nhà nước nhân dân cả nước chủ tịch nước trần đại quang bày tỏ sự tri ân và biết ơn đối với sự đóng góp to lớn của các đồng chí đồng bào
Báo chí đóng góp rất tích cực vào thành công của ngoại giao Việt Nam, đặc biệt là APEC, sự kiện đối ngoại lớn nhất năm 2000.
Đây là nhận định được Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình.
Đưa ra tại cuộc gặp mặt các cơ quan thông tấn báo chí nhân dịp năm mới Mậu Tuất 2018 do Bộ Ngoại giao tổ chức vào ngày hôm nay, mùng 1 tháng.
Phát biểu tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định.
Năm 2017 là một năm hết sức thành công trong tất cả các lĩnh vực như chính trị, kinh tế, xã hội và ngoại giao.
Đặc biệt, lĩnh vực đối ngoại được truyền thông quốc tế đánh giá là thành công nhất trong nhiều năm qua.
theo phó thủ tướng phạm bình minh thành công của đối ngoại việt nam năm hai nghìn hai mươi
Năm 2017 có đóng góp của báo chí trong việc đưa tin lan tỏa không chỉ trong nước mà cả trên thế giới.
Đáng chú ý, thành công về đối ngoại của Việt Nam không thể không nhắc đến là sự kiện năm APEC 2015.
Trong đó, báo chí đã tích cực truyền tải hình ảnh của Việt Nam ra bạn bè quốc tế.
các thủ tướng đã truyền tải hình như sau
các thủ tướng đã truyền tải hình như sau

Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh biểu dương tinh thần làm việc hăng say nhưng.
Bản lĩnh của đội ngũ phóng viên báo chí Việt Nam trong những môi trường làm việc rất đa dạng trên khắp thế giới.
Để bám sát mọi hoạt động và đưa tin đầy đủ nhất có thể, bất chấp mọi khó khăn.
Còn vào sáng nay, Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Tổ chức buổi gặp mặt các chức sắc tôn giáo nhân dịp Tết Mậu Tuất 2018.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy và các vị chức sắc của hai tôn giáo, Công giáo và Phật giáo trên địa bàn.
Tại buổi gặp mặt, sau khi nghe phát biểu của đại diện các vị chức sắc hai tôn giáo và các đại biểu.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp quan trọng của các vị chức sắc.
Các tôn giáo và đồng bào có đạo trong xây dựng và phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Tích cực tham gia đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc trên địa bàn, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam mong muốn trong thời gian tới, bằng uy tín và đức độ của mình.
Các vị chức sắc phát huy những kết quả đã đạt được, tiếp tục vận động đồng bào các tôn giáo.
Tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, tạo mối quan hệ gắn bó, tình đoàn kết giữa các tôn giáo.
Giữa đồng bào có đạo và đồng bào không có đạo, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trước mắt trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, đẩy mạnh tuyên truyền vận động đồng bào có đạo.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về phòng chống các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, không sản xuất, tàng trữ, vận chuyển.
Đốt các loại pháo, không đốt thả đèn trời.
Chiều nay tại Hà Nội, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí tại Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm ngày thành lập.
Và tổng kết hoạt động của câu lạc bộ trong năm 2017, triển khai công tác năm.
Dự buổi lễ có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại những chặng đường phát triển của câu lạc bộ sĩ quan công an hưu trí.
Đồng thời thảo luận góp ý vào một số công tác của câu lạc bộ trong năm 2017, một số mục tiêu nhiệm vụ trong năm 2018.
Theo đó, trong năm 2017 và nhiều năm qua, hoạt động của câu lạc bộ ngày càng phong phú.
Hiệu quả và phát triển mạnh. Các thành viên tuy đã nghỉ hưu nhưng vẫn tích cực tham gia các hoạt động của câu lạc bộ nói riêng.
Và lực lượng công an nhân dân nói chung, là những nhân tố tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam mong muốn phát huy những kết quả tích cực đã đạt được trong năm 2000.
Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí tiếp tục có những bước phát triển mới về quy mô cũng như nâng cao hơn nữa hiệu quả các hoạt động.
Các thành viên tiếp tục phát huy bản lĩnh của người chiến sĩ công an, đóng góp hiệu quả hơn nữa vào công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Góp phần tích cực vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đã gửi lời chúc mừng năm mới an khang hạnh phúc.
Đến các cá nhân và gia đình các thành viên của câu lạc bộ nói riêng và các cán bộ chiến sĩ công an đã nghỉ hưu trên cả nước nói chung.
Hôm nay, đoàn công tác do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc Tết các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo bộ và gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an phía Nam.
Đoàn công tác đã đến thăm hỏi sức khỏe và chúc Tết đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an và gia đình các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng ngày, đồng chí Thứ trưởng đã đến thăm và chúc Tết Công an xã Bình Chánh, huyện Bình Chánh, thăm y bác sĩ Bệnh viện 30 tháng 4 và chúc Tết các đồng chí lãnh đạo bộ đang điều trị tại đây.
Đây là hoạt động thể hiện tinh thần uống nước nhớ nguồn, ghi nhớ sự cống hiến, đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Trong không khí đầm ấm chào đón xuân mới 2018, ngày hôm nay tại Hà Nội, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức buổi gặp mặt truyền thống chúc Tết các đồng chí cán bộ cấp cao đã nghỉ hưu có quá trình gắn bó trong sự nghiệp xây dựng và phát triển của Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.

Tổ chức triển khai sâu rộng có hiệu quả các cuộc vận động, đợt sinh hoạt chính trị thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, tạo chuyển biến cả trong nhận thức và hành động của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Qua đó, vị thế vai trò của công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân tiếp tục được khẳng định, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ, góp phần quan trọng để lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thay mặt các đồng chí đã nghỉ hưu, đồng chí Phạm Đình Đào, nguyên Phó Cục trưởng Cục Tham mưu Chính trị Công an Nhân dân, Phó Chủ nhiệm Câu lạc bộ Hưu trí Tổng cục Chính trị, cảm ơn sự quan tâm giúp đỡ của lãnh đạo Tổng cục và các đơn vị trong Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tạo điều kiện thuận lợi nhất giúp đỡ các hoạt động của câu lạc bộ trong thời gian vừa qua. Mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ quý báu để hoạt động của câu lạc bộ ngày càng phát triển.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất là cửa ngõ giao thương lớn hàng đầu cả nước về chính trị, ngoại giao, kinh tế, văn hóa xã hội, là mục tiêu chiến lược trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, phối hợp cứu hộ cứu nạn trong và ngoài nước.
các đồng chí đã nghỉ hưu trí tổng cục chính trị công lạc bộ hưu trí tổng cục chính trị công lạc bộ hưu trí
Tiến hành điều tra làm rõ. Thưa quý vị, thông thường thì các đối tượng sẽ dùng giấy để cuốn thân pháo rồi nhồi thuốc nổ vào giữa.
Thế nhưng ở Nghệ An, công an huyện Hưng Nguyên đã bắt quả tang một đối tượng chế pháo theo phương thức mới.
Và thông tin này sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Minh Hợp, sinh năm 1990, trú tại xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Thủ đoạn tự chế pháo của Hợp là dùng ống nhựa cắt ra từng khúc nhỏ, rồi sau đó mua bột lưu huỳnh, phốt pho và than củi trộn lẫn với nhau.
Tạo thành pháo. Số pháo sau khi hoàn thành.
Được Hợp bán cho những người khách hỏi mua.
Với giá là 7.000 đồng một quả.
Lực lượng công an đã thu 480 pháo tự chế.
Có trọng lượng 11 kg.
Còn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát hình sự
Kinh tế ma túy công an huyện Long Điền.
Phát hiện chiếc xe tải mang biển kiểm soát.
89C 06461 do ông Mai Văn Quảng.
29 tuổi, trú tại huyện Tiên Lữ.
Tỉnh Hưng Yên làm chủ, đang vận chuyển.
12.000 cây pháo hoa có trọng lượng là 1.500.

Chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Toàn bộ số pháo hoa trên.
Đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Gần đến Tết Nguyên đán thế nhưng.
Lúc này rất nhiều người dân tại Đắk Lắk.
Sống trong cảnh đi không được ở không xong.
Mong mỏi chờ tiền đền bù từ dự án.
Chậm tiến độ.
Chiều nay, các vận động viên Olympic Triều Tiên.
Đã đến Hàn Quốc để tham dự Olympic.
Mùa đông Pyeongchang.
Trong quá trình tuần tra phát hiện nhiều.
Biểu hiện nghi vấn, tổ công tác của phòng cảnh sát.
Môi trường công an tỉnh Hòa Bình đã tiến hành.
Kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát.
Chạy theo hướng Nho Quan về.
Chợ trung tâm huyện Lạc Thủy, Hòa Bình.
Kiểm tra hàng hóa vận chuyển trên xe.
tổ công tác phát hiện gần một bốn trăm năm mươi
1.450 hộp mứt Tết, mỗi hộp có trọng lượng.
Từ 200 đến 500 gram trị giá.
Số hàng trên 50 triệu đồng.
Lái xe khai nhận vận chuyển thuê số hàng trên.
Cho Trần Anh Tuấn sinh năm 1957.
Là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn du lịch và thương mại Thiên Lộc.
Có trụ sở tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan công an, Tuấn đã.
Không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Và hồ sơ an toàn thực phẩm về số hàng trên.
Qua đấu tranh cho thấy công ty.
Trách nhiệm hữu hạn du lịch và thương mại Thiên Lộc.
Không có giấy tờ chứng nhận cơ sở đủ điều kiện.
Về an toàn thực phẩm. Hiện vụ việc.
Đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Đa số các vụ đền bù.
Và giải tỏa bị vướng mắc.
Đều xuất phát từ việc người dân không.
Đồng tình với mức giá đền bù.
Thế nhưng tại công trình hồ chứa nước.
Crong Bách Thượng, huyện Aek, tỉnh Đắk Lắc.
Thì dù người dân có đồng ý.
Với mức giá đền bù đã đưa ra.
Cũng trông chờ vào một cuộc sống mới.
Tại nơi đây.
Tuy nhiên thì Ủy ban nhân dân huyện Ea Ca.
Cũng không hiểu vì lý do gì.
Mà lại chậm chạp trong khâu đền bù.
Với người dân.
Quý vị, tôi đang đứng tại thôn 15.
Xã Cư Giang của huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Nếu dự án chứa nước.
Krông Pắc Thượng đi vào hoạt động.
Thì toàn bộ khu vực này sẽ bị ngập.
Trong lòng hồ. Thế nhưng đến nay.
Công tác đền bù giải tỏa vẫn chưa được thực hiện.
Khiến cho người dân ở đây.
Vẫn còn lo lắng đến đời sống an sinh của mình.
Chuồng châu bò hoang.
Máy móc nông nghiệp.
Đó là những cảnh tượng đang diễn ra.
Ở thôn 15, xã Cư Giang.
Từ năm 2015, thực hiện chính sách.
Vận động của huyện Ea Ca.
Ba hộ dân nơi đây đã tạm dừng sản xuất.
Để chuẩn bị cho công tác giải phóng mặt bằng.
Của dự án hồ chứa nước Cronpach Thượng.
Nhưng mỏi mòn chờ đợi.
Đất canh tác thì không có.
Mà tiền đền bù cũng không thấy đâu.
Cái này nguyên nhân là do nhà nước, cái này không phải là.

năm hai nghìn mười năm là dân đi
Rồi, dân cũng nhất trí rồi.
Nhưng mà tại là bên nhà nước là không.
Đền bù cho dân, dân không đi được.
Vấn đề bức xúc của người dân không chỉ.
Dừng lại ở việc chậm trả tiền.
Người dân còn nhiều băn khoăn.
Khi nhận đất lại không giống như.
Đất đã bốc thăm trước đó.
Dẫn bà con đi thăm.
Hai lần nhưng mà đúng.
Ở chỗ đấy nhưng mà về sau là đi.
Dân sang bóc thăm một cái là không phải.
Để giải quyết thắc mắc.
Cho người dân, chúng tôi đã tìm tới.
Ông Phạm Quang Tân, Giám đốc Ban Quản lý Đầu tư.
Và xây dựng huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Khi được hỏi về vấn đề.
Chậm giải phóng mặt bằng, ông cho rằng.
Đây không phải là trách nhiệm của.
Riêng ban ông mà là sự phối hợp.
Với nhiều ban khác. Ông Tân.
Còn cho biết hiện số tiền để giải quyết.
Đền bù cho người dân tái định canh định cư.
Đến nay đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Phân bổ kinh phí.
Tổng số.
Vốn mà phê duyệt thì nó khoảng.
Hơn 90 tỷ nhưng mà hiện nay.
Vốn ngân sách thì đang.
Mới cấp được khoảng.
Còn thiếu lại thì hiện nay tỉnh.
Đang cho dùng cái quỹ phát triển đất.
Vay, vay và trả cho người dân.
Có nguồn rồi, nói chung là có nguồn rồi.
Giờ chỉ còn thực hiện nữa thôi.
Ra Tết là thực hiện rồi.
Người có đất khi nhà nước bị thu hồi.
Là nhà nước phải bảo đảm cuộc sống.
Cho họ. Vì khi đất đai.
Là nguồn sống chính của họ nhưng nhà nước thu hồi.
Thì buộc phải bảo đảm cái việc.
Bồi thường, bảo đảm cuộc sống của họ.
Luật nó quy định nhà nước phải kịp thời.
Chứ không là trả lên một lần một ít lần.
Mới được, luật không cho phép như thế.
Tại phiên họp thứ 20.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân đã yêu cầu làm rõ.
Trách nhiệm của cơ quan hữu quan trong việc.
Triển khai chậm làm thay đổi giá đền bù.
Cũng như việc chậm trễ trong báo cáo.
Xử lý đối với công trình hồ chứa nước.
Krong Pách Thượng. Người dân đã.
Đồng thuận, vậy tại sao tiền đền bù?
Chưa được tới tay. Hơn lúc nào hết.
Người dân đang rất cần câu trả lời.
Từ phía cơ quan ban ngành có liên quan.
Tết đang cận kề.
Còn người dân thì lại sống trong trạng thái.
Đi không được, ở không xong.